Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng cùng chú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu xác định vào ngày 29 tháng 10 tại khu vực cổng trường Nguyễn Bỉnh Khiêm trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn từ trước, Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng đã đến đánh đập hành hung em Trần Việt Hoàng.
Học sinh lớp 12A2 trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm dẫn đến đa chấn thương.
Phải vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình để điều trị.
Vụ việc xảy ra vào thời điểm tan trường có đông học sinh ra về và có một số học sinh.
Đã sử dụng điện thoại di động quay lại rồi chia sẻ lên mạng xã hội.
Một nhóm đối tượng sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề quy mô lớn.
Với số tiền đánh bạc mỗi ngày khoảng 120 triệu đồng, vừa bị công an thành phố Tam Điệp.
Tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ánh Dương, Vương Thiều, Đào Quang Minh, Nguyễn Minh Vương.
Hoàng Thanh Sâm và Lương Xuân Tùng cùng chú tại tỉnh Ninh Bình.
Trong đó Nguyễn Ánh Dương là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc.
Lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động.
Được biết số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 năm 2021 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiến hành lập hồ sơ, xử lý.
Ông Bùi Trọng Hoàng, quê ở tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Theo đó, trên địa bàn phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Thuyền gỗ do ông Bùi Trọng Hoàng điều khiển đang vận chuyển khoảng 24 mét khối cát.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hoàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Tại thành phố Đà Nẵng, dự kiến từ ngày 2 tháng 11, 50.000 học sinh khối trung học phổ thông.
Sẽ được tiêm vaccine phòng dịch covid mười chín.